Chiều nay tại buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Mông Cổ Sendi Mengkhorogin đang thăm chính thức Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Việt Nam và Mông Cổ cần thúc đẩy hợp tác, nhất là trong lĩnh vực nông thủy sản.
Theo thế mạnh và nhu cầu mỗi bên, phấn đấu không ngừng đẩy mạnh hơn nữa kim ngạch thương mại hai chiều.
Tương xứng với tiềm năng và quan hệ chính trị tốt đẹp của hai bên.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định trong chính sách đối ngoại, Việt Nam luôn coi Mông Cổ là đối tác quan trọng.
Và mong muốn tăng cường hợp tác truyền thống hai nước ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Thủ tướng mong muốn hai nước đẩy mạnh hơn nữa phối hợp trên các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Việt Nam cũng đề nghị Mông Cổ ủng hộ lập trường của Việt Nam và ASEAN về việc duy trì hòa bình.
Ổn định và bảo đảm an ninh, an toàn, tự do hàng hải, hàng không ở Biển Đông, tôn trọng đầy đủ tiến trình ngoại giao.
Và pháp lý, giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1989.
Trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp, Bộ trưởng Sandy Mengher Origin.
Chuyển lời hỏi thăm của Thủ tướng Mông Cổ đến Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nhấn mạnh Mông Cổ đặc biệt coi trọng.
Phát triển quan hệ với các quốc gia châu Á Thái Bình Dương, trong đó có Việt Nam.
Đánh giá cao Việt Nam đăng cai tổ chức hội nghị APEC 2017, ngài Bộ trưởng bày tỏ tin tưởng Việt Nam sẽ tổ chức.
Thành công sự kiện ngoại giao quy mô lớn này.
Ngài Bộ trưởng cũng cho biết Mông Cổ sẵn sàng hợp tác với Việt Nam trong các lĩnh vực mà Mông Cổ có thế mạnh.
Như dệt may, giày da. Bên cạnh đó, Mông Cổ cũng mong muốn Việt Nam chia sẻ kinh nghiệm và thúc đẩy hợp tác.
Trong các lĩnh vực văn hóa, giáo dục, nghệ thuật. Hai bên cần đẩy mạnh giao lưu nhân dân để góp phần vun đắp.
Quan hệ hữu nghị truyền thống giữa nhân dân hai nước ngày càng phát triển tốt đẹp.
Nhận lời mời của Trung tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân đội Hoàng gia Thái Lan do Đại tướng Surapong Suwannaat.
Tư lệnh lực lượng quốc phòng quân đội Hoàng gia Thái Lan dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 4 đến.
Ngày 5 tháng 4 năm 2017. Ngay sau lễ đón, Trung tướng Phan Văn Giang, trưởng đoàn quân sự cấp cao Việt Nam và Đại tướng Su Ra Pong, Su Wan Naat.
Trưởng đoàn quân sự cấp cao Quân đội Hoàng gia Thái Lan đã tiến hành hội kiến, trao đổi, đánh giá quan hệ hợp tác giữa hai quân đội trong thời gian qua.
Và thống nhất phương hướng biện pháp hợp tác trong thời gian tới.
Trong đó, hai bên đánh giá quan hệ hợp tác giữa quân đội hai nước tiếp tục phát triển, đạt kết quả thiết thực trên cơ sở.
Thỏa thuận hợp tác quốc phòng giữa Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Quốc phòng Vương quốc Thái Lan.
Hai bên đều thống nhất tiếp tục triển khai đầy đủ, hiệu quả các nội dung hợp tác, trong đó tập trung vào các lĩnh vực trao đổi đoàn.
Giao lưu sĩ quan trẻ, đào tạo, hợp tác trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, hành động mìn nhân đạo và hợp tác các quân binh chủng.
Chiều cùng ngày, Đại tướng Surapong Suwannaat đã đến chào xã giao Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tại buổi tiếp, Đại tướng Surapong Suwannaat thông báo với Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch về kết quả làm việc với Trung tướng Phan Văn Giang.
Khẳng định Thái Lan luôn coi trọng vị thế của Việt Nam tại khu vực, mong muốn tăng cường quan hệ thực chất với Việt Nam vì hòa bình, ổn định và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch đồng tình với quan điểm của Đại tướng Surapong Suwannaat và cho rằng.
Thời gian tới, hai bên cần tiếp tục triển khai nhiều biện pháp thiết thực hơn nữa, tích cực phối hợp, tham vấn, ủng hộ lẫn nhau trong các diễn đàn đa phương.
Góp phần đưa quan hệ hợp tác quốc phòng lên tầm cao mới và là trụ cột quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
Hôm nay, Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách bước sang ngày làm việc thứ hai.
Các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi và dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Quy định về việc quản lý sử dụng tài sản cho, biếu, tặng đã được nhiều đại biểu cho ý kiến.
Các đại biểu nêu rõ, vừa qua dư luận xã hội đã phản ánh về việc một số cơ quan, đơn vị sử dụng các tài sản cho, biếu tặng không đúng tiêu chuẩn, định mức được quy định.
Dẫn đến việc một số cơ quan địa phương phải trả lại các phương tiện này cho các tổ chức cá nhân, cho biếu tặng.
Do đó, nhiều đại biểu đề nghị cần quy định chặt chẽ, cụ thể việc tiếp nhận các tài sản cho biếu tặng ngay trong luật.
Bởi vì ranh giới sử dụng tài sản này vì mục đích công hay mục đích cá nhân rất khó xác định, thậm chí có thể nảy sinh nhiều vấn đề tiêu cực.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu cho ý kiến là việc sử dụng, khai thác tài sản công chưa sử dụng hết công năng và mục đích cho thuê, khai thác, góp vốn liên doanh, liên kết tại cơ quan nhà nước, đơn vị sự nghiệp công lập.
Một số ý kiến cho rằng không nên cho thuê đối với tài sản liên quan đến bí mật quốc gia, an ninh quốc phòng.
Tại phiên làm việc buổi chiều, các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi, giải quyết bồi thường đối với thiệt hại do hành vi trái pháp luật của cán bộ, công chức gây ra trong quá trình thực thi công vụ là trách nhiệm của nhà nước.
Theo đó, cơ quan chịu trách nhiệm bồi thường thay mặt nhà nước thực hiện giải quyết việc bồi thường. Luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước hiện hành và dự thảo luật chính phủ trình Quốc hội đều thống nhất nguyên tắc xác định cơ quan ra quyết định gây oan sau cùng sẽ chịu trách nhiệm bồi thường.
Tuy nhiên, theo một số đại biểu, cần phân biệt rõ giữa trách nhiệm cơ quan thay mặt nhà nước giải quyết bồi thường với trách nhiệm công vụ của những người có liên quan.
Một số ý kiến khác cho rằng phải quy định thật chặt chẽ về mặt trách nhiệm đối với cơ quan có trách nhiệm bồi thường.
Ngày mai, mùng 5 tháng 4, đại biểu Quốc hội chuyên trách sẽ thảo luận về hai dự án luật là luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ và luật quy hoạch.
Tại Quảng Nam, hôm nay cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Nhà nước về chương trình Hành động Quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ phát động và diễu hành hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống bom mìn mùng 4 tháng 4.
Đây là một trong những hoạt động nhằm tuyên truyền cho đoàn viên thanh niên và nhân dân nhận biết ý thức về tác hại hậu quả của bom mìn, vật liệu nổ sau chiến tranh.
Nhằm hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống bom mìn mùng 4 tháng 4 hàng năm, Ban chỉ đạo nhà nước về chương trình hành động quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Hay còn gọi là Ban chỉ đạo 504, phối hợp cùng tỉnh Quảng Nam tuyên truyền giáo dục cho nhân dân hiểu sâu sắc hơn về thực trạng hậu quả bom mìn, vật liệu nổ còn sót lại sau chiến tranh.
Ban chỉ đạo 504 cũng đã trao 30 phần quà dành tặng cho các nạn nhân và nhân thân của các nạn nhân bị tai nạn do bom mìn sau thời chiến, mỗi phần quà trị giá 12 triệu đồng.
Bên lề lễ hưởng ứng, Bộ Tư lệnh Công binh phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam tổ chức triển lãm với chủ đề Chung tay khắc phục hậu quả bom mìn, vật nổ sau chiến tranh vì cuộc sống bình yên.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác. Tại cuộc giao ban Thành ủy Hà Nội vào chiều nay, vấn đề được nhiều người dân quan tâm đó là việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đã được đại diện lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường giải đáp.
Ngày 3 tháng 3 năm 2017, Nghị định 01 hướng dẫn luật đất đai chính thức có hiệu lực và đi vào cuộc sống. Tuy nhiên, vẫn có nhiều người dân cho rằng chỉ cần mua bán và có giấy tờ viết tay là được cấp sổ đỏ.
Theo đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, người dân cần đọc kỹ quy định tại nghị định, văn bản ghi rất rõ thời hạn các loại đất cũng như thủ tục cấp sổ đỏ từ giấy viết tay.
Tôi đọc tôi không tìm thấy ở cái chỗ nào của cái nghị định 01 có nói rằng là khi mua bán với nhau chỉ bằng.
Một cái mảnh giấy viết tay là có thể thực hiện được làm thủ tục để cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, không có.
Thì là từ ngày mùng 1 tháng 1 năm 2008 trở về trước. Đấy, thì cái đối tượng này là làm ngay.
Các cơ quan ví dụ như cơ quan tài nguyên môi trường là tiếp nhận hồ sơ và làm ngay cho người ta và không yêu cầu người ta phải đi làm lại cái thủ tục là công chứng hay là xác nhận vân vân các thứ này khác nữa.
Sau ngày mùng 1 tháng 1 năm 2008 cho đến trước ngày mùng 1 tháng 7 năm 2014.
Khi luật đất đai 2013 có hiệu lực thì cái đối tượng này lại là cái đối tượng phải thực hiện mà nó có cái điều kiện của nó.
Riêng đối với các dự án đang có dấu hiệu sai phạm mà người mua đã hoàn thành các nghĩa vụ tài chính với chủ đầu tư, Hà Nội sẽ bảo đảm một cách tốt nhất quyền lợi của người dân theo đúng quy định của pháp luật.
Với cái chủ trương như cái tinh thần của 327 và 734 là đặt cái sai phạm của chủ đầu tư sang một bên.
Giải quyết cái cấp giấy cho cái.
Sang một bên ở đây là sang một bên để xử lý đấy, để xử lý đến cùng chứ không có buông.
Thế và đặt cái quyền lợi của người dân sang một bên.
Thế và theo cái tinh thần như các đồng chí biết, Chủ tịch Ủy ban thành phố cũng đã có lần phát biểu là không bắt dân làm con tin.
Không bắt dân làm con tin để mà xử lý cái sai phạm của chủ đầu tư.
Thế và cái cấp giấy chứng nhận cho người mua nhà không phụ thuộc, không phụ.

Theo báo cáo của Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, tính đến ngày 28 tháng 2 năm 2017.
Sở đã cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản gắn liền với đất cho các hộ gia đình.
Cá nhân trong khu dân cư được 1.299.852 thửa.
Tỷ lệ cấp giấy nhận cho người mua nhà tại các dự án phát triển nhà ở là.
82,45%. Liên quan đến vụ việc lợi dụng dự án để khai thác cát trái phép tại bãi biển Cửa Đại ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức công bố thông tin điều tra vụ việc này.
Theo Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, lợi dụng dự án khơi thông dòng chảy cửa biển Cửa Đại.
Và dự án kè khẩn cấp chống xâm thực bờ biển Cửa Đại được triển khai trong thời gian qua.
Một số tàu hút cát của công ty Thành Đô đã lén lút hút hơn 4.300 mét khối cát tại cửa biển Cửa Đại.
Rồi trở ra đổ tại khu đô thị mới quốc tế Đa Phước, Đà Nẵng.
Còn đối với việc xuất hiện hợp đồng hút 1 triệu khối cát tại vùng biển Cửa Đại.
Tại thời điểm này, Quảng Nam chưa nhận bất cứ hồ sơ nào về việc khai thác cát như trong hợp đồng.
Đồng thời tỉnh cũng không cấp giấy phép cho hoạt động hút cát tại bãi biển Cửa Đại để đem đi nơi khác.
Để xảy ra vụ việc lợi dụng dự án hút cát để trục lợi, trong thời gian tới.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo yêu cầu các đơn vị liên quan kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm của từng cá nhân, tổ chức.
Đồng thời hoàn thiện hồ sơ điều tra, đề ra các biện pháp xử lý đối với những cá nhân tổ chức sai phạm theo quy định của pháp luật.
Chiều nay, Công an tỉnh Vĩnh Long cũng đã tổ chức họp báo để thông tin về một số vấn đề liên quan đến việc xâm hại tình dục trẻ em.
Gây xôn xao dư luận trên địa bàn tỉnh trong thời gian ngắn vừa qua khi hai vụ hiếp dâm trẻ em được phát hiện.
Từ đầu năm 2017 đến nay, tỉnh Vĩnh Long đã xảy ra 9 vụ với 10 đối tượng xâm hại tình dục trẻ em.
Tội phạm xâm hại tình dục trẻ em có giảm nhưng đã xảy ra một số vụ mang tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Vụ án gây bức xúc dư luận nhất gần đây đã xảy ra với bé gái 11 tuổi, ngụ ở xã An Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Bị chính cha ruột và ông nội hiếp dâm nhiều lần.
Đáng lên án hơn, hai đối tượng này còn thông đồng với nhau thực hiện hành vi xâm hại con cháu của mình và đe dọa không được nói với ai.
Nếu không sẽ giết chết bé gái, nên nạn nhân lo sợ và chịu đựng trong suốt thời gian dài.
Bên cạnh đó, Công an Vĩnh Long cũng đề nghị các cơ quan báo chí tăng cường phối hợp tuyên truyền.
Đồng thời, thực hiện các biện pháp nghiệp vụ để ngăn chặn, đẩy lùi tình trạng xâm hại tình dục trẻ em trong thời gian tới.
Thông tin từ Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh cho biết, lực lượng biên phòng tỉnh, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Phối hợp với lực lượng chức năng của Lào vừa triệt phá một chuyên án ma túy lớn, bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ 97 bánh heroin.
Theo đó, vào lúc 12 h 5 phút ngày 4 tháng 4, tại bản Khọc Sỉ Vị Lay, huyện Say Thạ Ni, thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh cùng Cục Phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Phối hợp với công an tỉnh Vô Ly Khăm Xây, Cục Phòng chống tội phạm ma túy Bộ An ninh Lào bắt giữ ba đối tượng người dân tộc Mông.
Khi đang vận chuyển ma túy. Tang vật thu giữ là 97 bánh heroin, hai ô tô và nhiều giấy tờ liên quan.
Vụ việc đang được Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh phối hợp hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao các đối tượng cùng tang vật cho Công an Lào tiếp tục điều tra xử lý.
Chuyển sang một thông tin liên quan đến tuyển sinh, để góp phần cung cấp thông tin và giải đáp các thắc mắc của thí sinh, phụ huynh.
Liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng, ngày 4 tháng 4, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố.
Hệ thống thông tin hỗ trợ công tác thi và tuyển sinh năm 2017.
Theo đó, hệ thống sẽ hỗ trợ thí sinh đăng ký dự thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại địa chỉ email hotreothi2017a moes.edu.vn.
Và hỗ trợ đăng ký xét tuyển đại học hệ chính quy, cao đẳng, nhóm ngành đào tạo giáo viên hệ chính quy tại địa chỉ email hỗ trợ xét tuyển 2017 a moes edu vn.
Thời gian hỗ trợ thông tin qua email từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 15 tháng 8. Hệ thống cũng sẽ hỗ trợ thí sinh đăng ký dự thi và đăng ký xét tuyển qua hai.
hệ thống cũng sẽ hỗ trợ thí sinh đăng ký xét tuyển qua hai điện thoại trong giờ hành chính là bốn ba trăm hai mươi một tám mươi một nghìn ba trăm tám mươi năm bốn ba trăm hai mươi một tám mươi một nghìn ba trăm tám mươi sáu
Riêng hỗ trợ bằng điện thoại sẽ triển khai thành hai đợt, đợt 1 từ ngày 1 đến ngày 20 tháng 4, đợt 2 từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 14 tháng 7.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các sở giáo dục và đào tạo, Cục Nhà trường, Bộ Quốc phòng, các trường đại học, học viện, các nhóm cao đẳng.
Nhóm ngành đào tạo giáo viên, thông báo rộng rãi thông tin trên để thí sinh, phụ huynh và các tổ chức cá nhân liên quan được biết.
Trong phần tin quốc tế, Nga xác nhận vụ tấn công tàu điện ngầm Saint Petersburg là khủng bố.
Tấn công khí độc tại Syria, 18 người thiệt mạng.
Người phát ngôn của Ủy ban điều tra Liên bang Nga tuyên bố.
Thiết bị nổ trong tàu điện ngầm ở thành phố Saint Petersburg có thể do một trong số hành khách kích hoạt.
Người phát ngôn của Ủy ban điều tra Liên bang Nga Svetlana Petrenko tuyên bố.
Thiết bị nổ trong tàu điện ngầm ở thành phố Saint Petersburg có thể do một trong số hành khách kích hoạt.
Thi thể của nghi phạm đánh bom này đã được phát hiện trong một toa tàu điện ngầm và đã được nhận dạng.
Theo bà Petrenko, đối tượng là một người đàn ông.
Các phần thi thể của người này được phát hiện tại toa thứ ba của đoàn tàu.
Cảnh sát Nga cũng đã công bố bức ảnh của nghi phạm thực hiện vụ nổ.
Đối tượng là người gốc Kyrgyzstan, mới nhập quốc tịch Nga, sinh năm 1990.
Nhiều tổ chức và các nhà lãnh đạo thế giới đã lên án mạnh mẽ vụ tấn công khủng bố.
Tại ga tàu điện ngầm ở thành phố Saint Petersburg của Nga.
Trong một thông cáo, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc bày tỏ chia buồn với gia đình các nạn nhân.
Cũng như nhân dân và chính phủ Nga.
Hội đồng Bảo an nhấn mạnh cần đưa thủ phạm, những kẻ chủ mưu.
Cũng như đối tượng tài trợ cho các hành động khủng bố ra trước công lý.
Năm thành viên Hội đồng Bảo an đồng thời kêu gọi các nước hợp tác với Nga trong việc này.
Liên minh châu Âu EU đã gửi lời chia buồn với các gia đình nạn nhân.
Và hy vọng những người bị thương sẽ chóng phục hồi.
Phát biểu tại một cuộc họp báo, người phát ngôn Nhà Trắng Mỹ Sean Spicer đã lên án vụ tấn công.
Đồng thời cho biết Mỹ sẵn sàng hỗ trợ Nga điều tra vụ việc.
Về phần mình, trả lời báo giới, Tổng thống Mỹ Donald Trump gọi vụ tấn công là điều khủng khiếp.
Và cho rằng những điều khủng khiếp như vậy đang xảy ra trên khắp thế giới.
Trong bối cảnh các nguy cơ khủng bố ở mức cao.
Các nước vùng vịnh cũng kịch liệt lên án vụ tấn công trên.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe hôm nay cũng chia sẻ đau thương với gia đình các nạn nhân Nga.
Ông khẳng định Nhật Bản đứng cạnh Nga, cùng hợp tác với cộng đồng quốc tế trong cuộc chiến chống khủng bố.
Tổ chức giám sát nhân quyền Syria cho biết hôm nay ít nhất 18 người thiệt mạng và nhiều người bị thương.
Trong vụ tấn công bằng khí độc nhằm vào tỉnh Idlib, Tây Bắc Syri.
SOHR xác nhận các máy bay chiến đấu đã tấn công nhằm vào thị trấn Khan Sheikhoun.
Thuộc tỉnh Idlib do quân nổi dậy kiểm soát.
Theo SOHR, cuộc tấn công đã khiến nhiều người tử vong do ngạt khói.
Đồng thời khiến nhiều người gặp vấn đề về hô hấp, bất tỉnh, nôn mửa và sùi bọt mép.
Tổ chức này dẫn các nguồn tin y tế nhận định đây là một vụ tấn công khí độc.
Song vẫn chưa xác định hóa chất đã được sử dụng.
Trong diễn biến liên quan, Liên minh dân tộc đối lập tại Syri đã yêu cầu Liên Hợp Quốc.
Mở cuộc điều tra vụ tấn công ngay lập tức, cũng như thực hiện các biện pháp cần thiết.
Nhằm bảo đảm những đối tượng đứng sau vụ việc phải chịu trách nhiệm.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.